Siêu thị Hà Nội để bàn luận về chủ đề hợp tác quốc tế trong sản xuất thực phẩm sạch. Xin chào ông và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trước khi bước vào phần trao đổi với khách mời.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện mà nhóm phóng viên của chương trình Câu chuyện hội nhập đã xây dựng xung quanh chủ đề này.
Đây là một trong nhiều thửa ruộng của gia đình bà Lã Thị Liễu ở xã Dì Thàng, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Bà Liễu cho biết, từ khi Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Ốt xờ trây li a Ây si a.
Triển khai dự án xây dựng hệ thống sản xuất kinh doanh rau hiệu quả bền vững khu vực Tây Bắc Việt Nam.
Nông dân của xã Dì Thàng đã biết cách cải tiến kỹ thuật sản xuất, áp dụng nhiều phương pháp khoa học.
Nhằm đáp ứng được chất lượng và số lượng của rau quả nói chung và rau quả trái vụ nói riêng.

Có thể nhận thấy những mặt hàng rau quả đặc trưng Tây Bắc được bày bán rất phổ biến.
Chúng tôi cũng muốn là khai thác và rộng rãi các sản phẩm đặc sản của Mộc Châu.
Để thu hút về đưa cho cái đồng bào cũng như là cái khu vực khách hàng tại thủ đô.
Thời gian tới chúng tôi cũng thấy cái tiềm năng của Mộc Châu vẫn còn mạnh và chúng tôi đang khai thác.
Thì chúng tôi đang chiến dịch.
Chúng tôi cũng muốn là mở.
Rộng hệ thống siêu thị Kmart. Ngoài sự thành công của dự án này, dự án liên kết của doanh nghiệp Hà Lan với doanh nghiệp Việt Nam.
Trong việc sản xuất thực phẩm sạch cũng phải được kể đến.
Rất nhiều dự án sáng kiến đã được triển khai, điển hình như dự án thịt lợn sạch.
Được triển khai bởi De Heus, công ty thức ăn chăn nuôi của Hà Lan.
Trong đó các sản phẩm thịt lợn sạch không sử dụng bất kỳ chất kháng sinh nào.
Trong quá trình chăn nuôi sẽ được đưa tới các trường học của Việt Nam.
Guaranteed through the whole chain. The idea is now to deliver the Vietnamese, the Hanoi schools with this safe pork meat. Tôi nghĩ đây là một sáng kiến rất giá trị, song chúng tôi mới chỉ đang triển khai thí điểm ở giai đoạn đầu. I think it's a very valuable initiative, but it's a project and it's a little bit a kind of a pilot project.
Bên cạnh đó, có rất nhiều dự án hợp tác giữa các doanh nghiệp, tổ chức nước ngoài sản xuất thực phẩm an toàn cũng được triển khai tại Việt Nam.
Vâng, thưa ông Vũ Vinh Phú, có thể thấy là ngoài việc đưa thực phẩm sạch sang thị trường Việt Nam.
Thì nhiều doanh nghiệp nước ngoài đã chủ động bắt tay trực tiếp sản xuất tại chính Việt Nam.
Ông đánh giá thế nào về xu hướng này?
Tôi cho là điển hình là công ty CP của Thái Lan đã đặt cái tiền tiêu về sản xuất ngay tại thị trường Việt Nam hơn chục năm nay.
Và họ cung cấp cho các siêu thị, ngay cả.

cái việc đặt tiền tiêu sản xuất ngay tại thị trường việt nam hơn chục năm này
Như thế là có giải quyết được mấy vấn đề.
Thứ nhất tức là về chi phí là đỡ tốn kém, sử dụng nhân công Việt Nam, đường vận chuyển Việt Nam.
Rồi tiếp cận với những cái tính cách tiêu dùng của người Việt Nam, những cái gu tiêu dùng người Việt Nam.
Và rõ ràng ấy là đi đôi với chiếm lĩnh hệ thống phân phối.
Thì vấn đề đặt cơ sở sản xuất là một cái tất yếu của các nước xâm nhập vào thị trường Việt Nam.
Trong đó có Thái Lan, rồi đây là Hàn Quốc, rồi Nhật Bản.
Rồi Mỹ các thứ cũng có những nước hay là Pháp chuẩn bị đặt những cái cơ sở trực tiếp sản xuất tại Việt Nam.
Người ta tính toán hết sức toàn diện đầy đủ.
Vâng, vậy thì có điểm gì thuận lợi và bất lợi khi triển khai sự hợp tác này?
Cái sự thuận lợi ấy là chúng ta học tập được những cái gì ở bạn khi sản xuất, quy trình sản xuất của họ.
Những cái chuyên nghiệp của họ trong cách làm ăn.
Cái logistics, tức là cái kho vận của họ từ nơi sản xuất cho đến nơi tiêu thụ như thế nào.
Thì cái đó là cái rất thuận lợi chúng ta.
Nhưng mà cái khó khăn là vì chúng ta từ một cái xuất phát thấp, chăn nuôi của chúng ta năng suất thấp hơn các nước đến 30-40%.
Người nông dân ở Mỹ nuôi hàng nghìn con lợn, nhưng mà chúng ta phải.

ví dụ thế tất cả những cái đó nó làm cho
Nó làm cho giá thành của chúng ta cao.
Và như thế là rất khó cạnh tranh.
Nếu mà cái sản xuất các nước mà ồ ạt vào thị trường Việt Nam thì tôi cho đó là nguy cơ.
Vừa rồi TPP cũng đã bàn tới cái ngành mà khó khăn nhất chính là ngành chăn nuôi.
Vậy theo ông thì chúng ta được nhiều hay mất nhiều khi mà tham gia vào chuỗi liên kết sản xuất ạ?
Tôi cho là chúng ta vừa được vừa mất là đều có cả.
Được là chúng ta như vừa rồi tôi nói đấy.
Còn mất là như thế, chúng ta mất thị trường, mất người tiêu dùng.
Tôi nói hiện nay ở Hà Nội như thế là cánh gà, một phần thịt lợn, đùi gà hoàn toàn của CP hết ở các siêu thị.
Tràn lan hết cả.
Mà họ sản xuất lớn, họ tổ chức vận chuyển tốt thì giá thành họ rất là thấp.
Họ cạnh tranh với gà của Việt Nam.
Vậy để hạn chế những bất lợi đó thì chúng ta nên làm gì ạ?
Theo tôi, hạn chế chúng ta là chúng ta phải làm ăn rất sức có bài bản.
Làm ăn quy mô lớn, có quy hoạch cẩn thận.
Và nhà nước phải có những cơ chế chính sách để phát triển cái ngành chăn nuôi của Việt Nam cho nó có bài bản.
Đúng các cái tiêu chuẩn quy định, tiêu chuẩn Việt Nam cũng như tiêu chuẩn khu vực.
Rồi cái năng suất của chúng ta phải tăng lên.
Cái chất lượng chúng ta phải đảm bảo.
Từ khi gốc cho đến khâu bán lẻ.
Từ khi chăn nuôi đến khâu bán lẻ.
Nhìn ở một tầm khác thì theo ông, nhà nước nên có chính sách gì để thúc đẩy sự hợp tác sản xuất hiệu quả?
Theo tôi là chúng ta đừng biến thành một người làm thuê một cách thuần túy.
Mà chúng ta thông qua cái hợp tác, cái liên doanh.
Thì chúng ta phải học hỏi.
Họ những cái gì tiên tiến.
Để chúng ta áp dụng vào cái điều kiện của Việt Nam.
Thì mong từng bước thôi.
Từng bước mới có cơ hội cạnh tranh.
Thì cái đó tức là chúng ta vừa cạnh tranh vừa hợp tác.
Với bạn trong vấn đề lĩnh vực chăn nuôi cũng như lĩnh vực khác.
Mà các doanh nghiệp FDI đầu tư ở Việt Nam. Vâng.
Ở góc độ của mình thì ông đánh giá là trong năm 2017, tình hình này đối với chúng ta sẽ có những chuyển biến tích cực như thế nào?
Tôi nghe thông tin thì như thế là.
Là doanh nghiệp trong nước cũng vươn lên.
Như vừa rồi tôi nói cái hội nghị của câu lạc bộ doanh nghiệp chất lượng nông nghiệp chất lượng.
Họp trong thành phố Hồ Chí Minh, thủ tướng đến dự đấy.
Và chi một gói 50.000 tỷ cho tín dụng về nông nghiệp chất lượng cao đấy.
Trong đó có chăn nuôi.
Tôi nghĩ những cái quan tâm của nhà nước là như thế rất mạnh rồi.
Những quyết tâm chính trị rất mạnh mẽ rồi.
Nhưng mà quan trọng vấn đề tổ chức thực hiện.
Bây giờ bộ nào phải chịu trách nhiệm chính?
Bộ Nông nghiệp và Bộ Công Thương.
Hay như thế nào?
Doanh nghiệp như thế nào phải.
Phải khởi sự doanh nghiệp như thế nào.
Phải khơi dậy cái ý chí tiến thủ của doanh nghiệp chăn nuôi.
Sản xuất ở Việt Nam.
Chưa lập đã 8 đoàn kiểm tra đến thì coi như cũng hỏng.
Thế rồi phí thuế tất cả như thế.
Rồi điều kiện tiếp cận đất đai với vốn.
Thưa các đồng chí là các doanh nghiệp nước ngoài vay chỉ 1-2%.
Mình vay bây giờ cũng bình quân cũng phải 8%.
Riêng chi phí vốn mình đã thua rồi.
Rồi vấn đề là chúng ta phải kiên quyết trong vấn đề xử lý môi trường để đảm bảo cái sản xuất chăn nuôi bền vững.
Mặc dù là cũng phải tốn chi phí ban đầu thật.
Nhưng chúng ta phải chấp nhận.
Chúng ta không thể đánh đổi môi trường lấy kinh tế được.
Rồi vấn đề là cái đầu ra.
Tôi quan tâm đến đầu ra.
Là người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Nhưng ưu tiên dùng hàng Việt Nam với những hàng có chất lượng và giá cả cạnh tranh.
Không thể là tôi cứ thịt bò Mỹ với thịt bò Việt Nam ngang nhau mà tôi mua thịt bò Việt Nam được đâu.
Cái vấn đề đó phải lưu ý.
Chúng ta đừng hô hào chung chung.
Mà người tiêu dùng rất thực tiễn.
Mà tôi xin nói là 80% người tiêu dùng Việt Nam đang nghèo.
Cho nên chúng ta phải có những giá hợp lý.
Chúng ta tiếp cận hệ thống phân phối cho rộng khắp.
Rồi chúng ta có cái xây dựng cái thương hiệu làm ăn tử tế.
Làm ăn có văn hóa, có trách nhiệm.
Đừng có bỏ thuốc tăng trọng vào.
Đừng có cho kháng sinh chưa đến kỳ anh đã giết mổ.
Quy hoạch lại toàn bộ hệ thống chăn nuôi và hệ thống tiêu thụ Việt Nam, gắn sản xuất với phân phối, thì mong 5-10 năm tới chúng ta cũng có thể tiếp tục vươn lên mạnh hơn nữa. Vâng, ông.
Sẽ phải đón đầu như thế nào? Nói chung là sắp tới thì nhiều doanh nghiệp sẽ vào sản xuất tại Việt Nam, phân phối tại Việt Nam, đưa sản phẩm ở bên họ đã hoàn chỉnh đưa sang, nhưng đồng thời.
Nhà nước theo tôi cũng phải bổ sung hỗ trợ bằng cách là xây dựng các cái luật về trong nông nghiệp.
Chăn nuôi hay là luật bán lẻ.
Là tôi xin nhắc lại.
Là cái phân phối lợi nhuận.
Thì cái khâu bán lẻ lại hưởng nhiều hơn.
Những ông sản xuất.
Ông chăn nuôi.
Cho nên là cái chí tiến thủ làm ăn lâu dài của ngành chăn.
Dù có hợp tác với bạn.
Như thế là chúng ta cũng rất là khó khăn.
Rồi chính sách đối với doanh nghiệp.
FDI chăn nuôi tại Việt Nam như thế nào?
Tất cả phải đặt ra hết.
Để người ta vừa.
Đầu tư vào một cách hợp lý.
Đồng thời ta thâm nhập với họ.
Để ta phát triển cái ngành chăn nuôi.
Dần dần ta có thể.
Tách ra để độc lập, để cạnh tranh với họ chứ.
Đầu tiên là hợp tác.
Sao cạnh tranh?
Giống như các siêu thị bây giờ bán một phần.
Thị phần của mình như là Citimart.
Filimat đấy bán 30 40.
Nhưng sau này có thể ta mua lại.
Để chúng ta tổ chức độc lập.
Một cái tập đoàn bán lẻ Việt Nam.
Thì chăn nuôi cũng vậy thôi.
Bằng cách nào khác là hội nhập.
Chúng ta phải tiến tới những con đường như thế.
Để có thể.
Đưa cái tầm chăn nuôi.
Và tiêu thụ sản phẩm của Việt Nam.
Lên một cái tầm mới.
Ít nhất là trong khu vực ạ.
So với Thái Lan, so với một số nước.
Singapore các thứ ạ. Thế rồi.
Từng bước vươn ra.
Các nước tiên tiến khác.
Vâng. Thưa quý vị và các bạn.
Rõ ràng là việc sản xuất.
Thực phẩm sạch là điều vô cùng quan trọng.
Đối với bất cứ quốc gia nào.
Trong xu thế hội nhập.
Thì việc hợp tác quốc tế để sản xuất.
Thực phẩm sạch lại là một điều.
Có ý nghĩa vô cùng lớn lao khác.
Hy vọng là trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ thấy được nhiều hơn.
Sự tích cực của các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong vấn đề này sẽ giảm bớt được.
Những bất lợi và phát huy.
Những thuận lợi của mình.
Một lần nữa cảm ơn ông Vũ Vinh Phú.
Đã tham gia chương trình.
Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào kỳ sau.
Còn bây giờ, xin chào tạm biệt.